Trong dự thảo, nghị định đã đưa ra nhiều chế tài để ngăn chặn những tiêu cực xảy ra trong môi trường giáo dục.
Tuy nhiên hiện còn có nhiều ý kiến trái chiều.
Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm.
Chủ tịch Hội Tâm lý Giáo dục Hà Nội, để cùng quý vị khán giả và cùng chúng tôi tìm hiểu và thảo luận sâu hơn.
Về những quy định từ dự thảo này.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, và sau đây xin mời ông cùng quý vị khán giả hãy cùng theo dõi một phóng sự do phóng viên của chúng tôi ghi nhận. Sau khi Bộ Giáo dục Đào tạo công bố dự thảo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục để lấy ý kiến đã gây xôn xao dư luận, đồng tình có, phản đối có, nhưng tựu chung lại đều muốn Bộ cân nhắc trước khi quyết định ban hành.
Đây là lần xử phạt ở quy mô rộng, bao quát ở tất cả các khía cạnh, các cấp học, được trình bày một cách đồng bộ và toàn diện. Đây là cách nhìn mới về quản lý hành chính.
Bởi từ trước đến nay, lĩnh vực giáo dục thường nhạy cảm, khi đề cập đến xử phạt đôi khi lại né tránh.
Tại dự thảo này, dư luận quan tâm nhiều đến quy định xử phạt giáo viên lên đến 30 triệu đồng.
Khi giáo viên xúc phạm danh dự, thân thể người học.
Giáo viên còn buộc phải công khai xin lỗi học sinh hoặc bị đình chỉ giảng dạy từ 1 đến 6 tháng.
Theo dự thảo này, hành vi sửa chữa nội dung bài thi.
Hoặc sửa điểm bài thi trái quy định chỉ bị phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Làm lộ bí mật đề thi bị phạt từ 20 đến 30 triệu đồng.
Phó giáo sư Trần Xuân Nhĩ, nguyên Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo nhận định.
Việc giáo viên xúc phạm nhân phẩm, thân thể học sinh có thể bị phạt lên đến mức cao nhất là 30 triệu đồng là không khả thi.
Không cần thiết, dù xuất phát từ ý tưởng tốt là có chế tài ngăn chặn việc xúc phạm, bạo lực học đường.
Tiến sĩ Lê Viết Khuyến, nguyên vụ phó vụ giáo dục đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo thì cho rằng.
Tham gia giao thông sai luật phạt tiền thì đúng, nhưng phạt tiền giáo viên vì xúc phạm thân thể, nhân phẩm thì tôi thấy lạ.
Tôi cho rằng việc xúc phạm học sinh đến mức độ nào đó rơi vào bộ luật hình sự, hãy nên phạt.
Chúng ta phải cân nhắc vấn đề này, không nên tất cả đều quy ra phạt bằng tiền.
Vâng thưa ông, trong dự thảo mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra mới đây.
Thì có quy định về phương án phạt tiền đối với giáo viên.
Và đối với quy định này thì cũng đã có ý kiến cho rằng đây là một phương án xử phạt khá là kiên cưỡng.
Và thậm chí là có thể dẫn tới việc mang tính chất bỏ tiền ra để xóa bỏ cái hành vi vi phạm của mình.
Vậy theo ông thì liệu rằng chúng ta có nên xử phạt bằng tiền trong môi trường giáo dục hay không?
Và đặc biệt là đặt giữa mối quan hệ giữa thầy và trò trong nhà trường.
Bạn đặt vấn đề rất là hay đấy.
Vì hiện nay là trên dư luận ấy, là đang có rất nhiều ý kiến khác nhau về vấn đề này.
Theo tôi được biết thì Bộ Giáo dục cũng muốn đưa cái nghị định xử phạt hành chính này để chấm dứt những cái hiện tượng tiêu cực trong ngành giáo dục.
Đấy là một động cơ tốt, động cơ tích cực.
Nhưng mà làm như thế nào đấy là một câu chuyện thứ hai chúng ta phải bàn.
Tức là ở đây thì người ta yêu cầu là giáo viên cũng như tất cả những nghề khác phải bình đẳng trước pháp luật.
Vì thế.
Nếu cứ vi phạm thì tôi cứ phạt.
Đấy là một quan điểm.
Nhưng cái quan điểm thứ hai người ta không tán thành.
Bởi vì cái môi trường giáo dục thì nó khác.
Nhất là trong nhà trường thì ông thầy là một thần tượng.
Nếu chúng ta không làm cho cái vai trò tôn sư trọng đạo trong nhà trường thì không dạy được.
Ông thầy ở đây không những dạy học trò bằng tri thức mà bằng chính nhân cách của mình.
Nhân cách của ông thầy càng được lớn, càng được tôn vinh, càng có uy tín trong học sinh.
Cái việc dạy học càng có kết quả.
Và vì thế thì người ta thấy rằng là xử phạt hành chính.
Đối với giáo viên thì không nên.
Hãy trả nó về cái môi trường giáo dục.
Còn điều chỉnh những cái sai sót của giáo viên là có luật công chức viên chức.
Và chúng ta phải để nó bình đẳng trong tất cả những luật khác.
Do đó người ta phản đối.
Nhưng cũng có ý kiến là tán thành cái việc là đưa cái việc xử phạt hành chính.
Nhưng nó phải rõ khái niệm.
Phải rõ cái mức độ.
Nếu ông thầy mà đã bị.

Giảng dạy hay ông thầy bị phạt 30 triệu.
Thì chắc chắn là không thể đứng ở cái bục giảng ở tại cái trường ý.
Ít nhất phải sang trường khác hoặc nơi khác.
Đi sâu hơn vào cái bản dự thảo này.
Thì trong dự luật này có điều 32.
Là đã nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Cũng như là những ý kiến trái chiều khác nhau.
Về điều khoản này thì giáo viên sẽ bị phạt tiền.
Nếu như xâm phạm đến danh dự và thân thể của học sinh.
Tuy nhiên thì dự thảo lại không đề cập đến những cái chi tiết cụ thể.
Ví dụ như là như thế nào?
Thì gọi là xâm phạm.
Mà khi mà xảy ra hành vi xâm phạm rồi.
Thì ai sẽ là người phạt?
Và cái số tiền phạt đó thì rồi sẽ đi về đâu?
Và được sử dụng vào những cái mục đích gì?
Vậy ông có ý kiến như thế nào về điều 32?
Cái băn khoăn về tiền đi về đâu.
Ai thu thì tôi không lo được cái đó.
Nhưng mà đúng cái mức độ thế nào để xử phạt.
Tôi nói thí dụ vừa qua chúng ta đã có xảy ra cái chuyện.
Là cô giáo cấp 1.
Bắt phạt học sinh quỳ.
Và sau đó bố mẹ học sinh đến.
Bắt cô giáo quỳ.
Đúng cùng hai cái hiện tượng.
Một cái là xâm phạm vào học trò.
Một cái xâm phạm vào thầy giáo.
Vậy cái hành chính này xử lý thế nào?
Thế vì ở đây thì tôi thấy là.
Thí dụ cái chuyện cô giáo bắt quỳ học sinh.
Là việc không nên.
Đấy là vi phạm nhân cách học trò.
Nhưng thực chất cái việc phát quỳ.
Thì từ trước đến giờ ông cha ta vẫn bắt học trò quỳ đấy.
Có phải đây là phát kiến của cô giáo đâu.
Không phải, đúng không?
Còn mức độ đến đâu thì đấy là.
Cô giáo phải rút kinh nghiệm.
Và trong cái phương pháp giáo dục mới chúng ta cấm.
Nhưng như nói như thế để liệu cái quy.
Cô giáo bắt quỳ đã phạt hành chính được chưa?
Đấy, nó phải cụ thể như thế thì người ta mới thấy là thỏa đáng.
Còn nếu không anh chỉ nói chung chung thế này.
Thì biết vận dụng như thế nào?
Vâng, như ông cũng đã vừa nói.
Thì khi mà giáo viên.
Có xảy ra vi phạm.
Thì chúng ta cũng đã có luật công chức viên chức nhà nước.
Để xử lý những cái vi phạm đó.
Và khi đó thì.
Giáo viên đó sẽ nhận được những cái bài học.
Để họ có thể tự điều chỉnh lại những hành vi của mình.
Vậy thì đặt trong bối cảnh là.
Đã có sẵn một luật như vậy rồi.
Thì liệu rằng cái điều 32 có còn.
Thật sự cần thiết nữa hay không?
Tôi cho là đấy, ý kiến mọi người như thế thì Bộ Giáo dục.
Phải xem xét lại. Nếu ít nhất ra thì.
Cũng phải làm tường minh. Tất nhiên là trong cái luật.
Thì không thể viết nhiều được.
Nhưng mà phải làm rõ.
Là những cái vi phạm.
Của giáo viên với học sinh.
Phải được xem xét của hội đồng giáo dục.
Và rút kinh nghiệm. Nếu anh còn.
Tái phạm và gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì mới đến mức phạt. Thì tôi nghĩ.
Nếu ghi tường minh như thế thì người ta.
Đỡ hiểu lầm hơn. Chứ nếu chúng ta.
Chỉ ghi chung chung như thế này, như cái.
Thảo luật này thì rõ ràng người ta.
Hết sức phản đối, vì như thế là.
Không tôn vinh các thầy cô giáo.
Khi một cái sự việc ấy nó xảy ra thì.
Ai sẽ là người tham gia vào.
Để gọi là.
Thu thập bằng chứng, giải quyết.
Các vấn đề rồi mới đến.
Bước tiếp theo thì ở trong một cái môi trường.

Vì vậy thì mỗi một nhà trường.
Phải lập ra một cái ban thanh tra kiểm tra.
Để làm việc đấy hay là công an.
Hay là thế nào? Ta làm thế nào để cho.
Những người giáo viên họ làm hết tâm huyết của họ.
Họ có quyền được phép.
Là những gì họ muốn chứ không.
Phải là chúng ta liên tục chặn.
Họ bằng tất cả những điều luật.
Gây những cái sức ép để khiến cho họ.
Càng ngày càng cảm thấy ức chế hơn với ngành.
Thì tôi nghĩ cái việc này thực sự là không ổn.
Trong bản dự thảo lần này mà Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã đưa ra thì cũng có.
Quy định xử phạt về hành vi như là.
Ép học thêm hay là tổ chức.
Dạy học thêm mà không bảo đảm được.
Đầy đủ về cơ sở vật chất và.
Điều này thì cũng đã nhận được những cái.
Ý kiến rất là khác nhau. Có nhiều người.
Tỏ ra là không đồng tình bởi vì.
Nhiều khi là cũng xuất phát từ chính cái.
Nguyện vọng của chính các bậc phụ huynh.
Họ mong muốn con em mình được học thêm. Ông nghĩ sao?
Về điều này? Trước hết là cái việc.
Hiện nay tình trạng học sinh của chúng ta.
Học thêm tràn lan.
Rất khổ cho các cháu.
Thì cái này nó có.
Có hai nguyên nhân. Một là cách thi cử của.
Chúng ta khuyến khích. Hai là.
Cái cách của chúng ta hiện nay là vẫn.
Chạy theo bằng cấp, vẫn chạy.
Theo điểm số thì nó gây.
Ra những cái chuyện như vậy. Nhất là.
Ông bố bà mẹ luôn luôn kỳ vọng vào con.
Muốn con thế này, muốn con thế khác bằng cái việc.
Đó. Thì tôi cho là.
Phải nghiêm khắc với việc dạy thêm.
Quan điểm của tôi là thế này, là cấm.
Tuyệt đối trong các nhà trường.
Và thầy cô giáo.
Tự ý.
Dạy thêm cho học sinh và thu tiền.
Dưới bất cứ hình thức nào đều phải cấm.
Cấm một cách tuyệt đối.
Rõ ràng. Cái thứ hai là.
Thầy cô giáo được quyền.
Dạy thêm nếu được đăng ký.
Và phải nộp thuế.
Rõ ràng bình đẳng trước pháp luật.
Và công khai rõ ràng như thế.
Một là chúng ta như thế mới dễ xử lý.
Có phải không? Trong.
Nhà trường dạy thêm là bồi dưỡng.
Học sinh giỏi là bồi dưỡng học sinh kém.
Thì nhà nước phải bỏ tiền.
Trường vào quỹ của mình ra.
Giúp đỡ các cháu. Hoặc giáo viên phải.
Làm giúp đỡ các cháu theo nó rất là công khai.
Nó rất là nhân văn.
Chứ không phải là vì dạy thêm.
Mà ép buộc học trò. Cái quan niệm về.
Dạy thêm học thêm phải trên cả.
Hai cơ sở vừa bảo vệ.
Quyền của người thầy giáo. Nhưng.
Phải chấm dứt cái tình trạng.
Là lợi dụng cái dạy thêm ấy.
Để mà làm những cái biểu hiện tiêu cực.
Nhất là khổ cho các cháu.
Thì ta mong muốn như vậy.
Thưa ông là chúng ta vẫn còn.
Nhớ đến hoặc là.
Không thể nào mà.
Quên được trong cái kỳ thi vừa qua.
Thì đã xảy ra những cái lùm xùm.
Về việc chấm thi này, việc tổ chức thi.
Hay là giám sát thi và.
Khiến cho rất nhiều người phải băn khoăn lo ngại.
Trong dự thảo này đề cập đến.
Thì cái hình phạt dành cho cái việc.
Vi phạm trong thi cử lại.
Chỉ từ mức từ 15 đến 20 triệu đồng.
Mà trong khi đó đặt bên cạnh chúng ta.
So sánh với cái mức phạt dành cho giáo viên.
Mà xâm phạm tới học sinh thì.
Lên tới 30 triệu đồng. Vậy thì cái sự.
Chênh lệch giữa hai cái mức phạt này.
Thì có hợp lý hay không?
Phải phân biệt. Đấy, như tôi nói.
Phân biệt trong cái phần.
Chúng ta xem xét cái việc.
Giáo viên vi phạm.
Nhân phẩm cũng như thân thể.
Của học sinh thì chúng ta phải xem xét hết sức thận trọng.
Nhưng ở đây cái việc sai sót.
Trong thi cử, nhất là vừa qua.
Là lợi dụng chức quyền.
Của mình, lợi dụng những cái công việc của mình.
Được giao mà làm sai lạc đi.
Kết quả thi thì theo.
Quan điểm của tôi là phạt rất nặng.
Và đây là sang hình sự.
Vì cái này phải điều tra, phải tìm hiểu.
Thì mới ra được chứ không phải là.
Tự nhiên anh trông thấy thì anh gặp.
Biên bản thì anh phạt hành chính được ngay đâu.
Có phải không ạ? Thì.
Và để cho nó chấm dứt.
Cái tình trạng gian lận trong thi cử.
Thì chúng ta phải phạt nặng.
Và một số cái phải chuyển sang hình sự.
Chứ không phải chỉ có phạt đâu. Đấy thì.
Thì quan điểm của tôi là.
Bộ Giáo dục vẫn còn nương nhẹ cho.
Cái chỗ này. Do đó cái điều luật.
Về cái này phải.
Khe hơn, phải rõ ràng hơn.
Thì chúng ta mới chấm dứt được.
Cái tình trạng gian lận trong thi cử.
Vâng thưa ông, với những gì mà chúng ta.
Đã vừa trao đổi xong thì theo.
Quan điểm cá nhân của ông.
Nghĩ rằng chúng ta nên xử lý bằng.
Những cái phương thức như thế nào để.
Có thể hợp tình, hợp lý và đạt.
Hiệu quả hơn trong lĩnh vực giáo dục mà đặc biệt.
Là trong bối cảnh giáo dục của Việt Nam hiện nay.
Trong nhà trường ấy, hiện nay.
Chúng ta phải thấy là.
Cái môi trường giáo dục và môi trường văn hóa.
Chúng ta phải hiểu. Vì thế tất cả những cái.
Hoạt động giáo dục trong nhà trường phải trên.
Cơ sở giáo dục.
Cái hình phạt là chỉ để cho người ta tự chịu.
Trách nhiệm về các hành vi của người ta.
Để người ta điều chỉnh.
Và trong giáo dục.
Của chúng tôi thì có rất nhiều.
Các cái hình thức đối với học sinh.
Từ thấp đến cao để mà điều chỉnh.
Các hành vi của cháu thì nghĩ.
Đối với giáo viên chúng tôi cũng thấy như vậy.
Do đó cái giải pháp đầu tiên.
Trong nhà trường là.
Thầy và trò đều.
Phải nêu cao những giá trị sống.
Anh phải có cái giá trị yêu thương, anh phải.
Có giá trị tôn trọng, anh phải có.
Giá trị khoan dung, tất cả những cái đó thì nó.
Sẽ chấm dứt được cái tình trạng bạo lực học đường.
Và nếu anh.
Thấy được cái giá trị trách nhiệm.
Của mỗi người thì ai cũng phải làm tốt.
Cái việc của mình. Cái thứ hai là.
Công tác quản lý của nhà trường.
Hiện nay trong cái dự thảo này cũng chưa.
Làm rõ cái trách nhiệm của hiệu trưởng.
Nhiều việc, thí dụ như cô giáo 4 tháng.
Ba tháng không nói thì hiệu trưởng.
Để thế đấy là lỗi của hiệu trưởng chứ.
Hay là một cô giáo là.
Bắt học sinh quỳ có bảo để người khác.
Thì đấy là lỗi của hiệu trưởng đấy chứ.
Chúng ta chưa làm rõ trách nhiệm.
Của người đứng đầu. Quan niệm của tôi.
Là trong nhà trường thì.
Người đứng đầu không phải chỉ là làm công tác.
Quản lý tốt, không phải làm công tác lãnh đạo.
Mà trước hết phải là nhà giáo dục.
Nhà sư phạm thì tổ chức.
Trong nhà trường nó mới có kỷ cương.
Có nề nếp. Vâng, thưa ông, có thể nói là.
Để góp phần nâng cao cái chất lượng giáo dục hiện nay.
Thì chúng ta nên coi giáo dục.
Không phải là một thị trường để mà có thể.
Phạt tiền mà hệ thống giáo dục.
Thì nên phải xử lý.
Vi phạm bằng cách giáo dục.
Vâng, và xin được cảm ơn những chia sẻ.
Vừa rồi của ông đã đem đến cho chương trình.
Của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Kỷ luật bao giờ cũng có hai mặt.
Tích cực và tiêu cực. Giáo dục là.
Làm sao kỷ luật mang tính tích cực.
Đó là kỷ luật đúng người, đúng tội.
Khiến học sinh thấy được khuyết điểm của mình.
Chứ không phải chặn con đường phát triển.
Của các em. Điều quan trọng là sự kết hợp.
Giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Để nâng cao đạo đức của học sinh.
Và giáo viên. Thời hạn chót nhận.
Ý kiến về dự thảo nghị định này.
Là ngày 25 tháng 11. Hy vọng rằng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tiếp nhận.
Được nhiều những ý kiến đóng góp xác đáng.
Để bảo đảm tính khả thi của văn bản.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình.
Tâm điểm cũng đã hết. Xin kính chào quý vị và các bạn.